Bắp cải được xếp vào nhóm 4 của ô vuông thức ăn và là nguồn cung cấp vitamin và muối khoáng cần thiết cho cơ thể.
Phụ nữ ăn 4 đến 5 bữa bắp cải một tuần sẽ giảm được 74% nguy cơ mắc chứng bệnh ung thư vú.
Bắp cải có đủ 10 loại chất khoáng mà cơ thể cần như canxi, kẽm, sắt, đồng, selen, kali.
Trong đó, selen là chất chống oxy hóa, khử gốc tự do, ức chế khối u phát triển, chống lão hóa.
Về vitamin, bắp cải có nhiều vitamin nhóm B, vitamin C, K, E và nhất là các loại beta carotene, lutein, zeaxanthin có lợi cho mắt, đặc biệt có nhiều trong bắp cải đỏ.
Ưu điểm nhất của da bắp là thời tiết càng lạnh, bắp cải càng cuộn chặt, ăn càng giòn càng ngọt.
Bắp cải ngon thường cầm.
Chắc tay, nặng cân, lá bện, cuốn chắc vào nhau.
Đầu bắp cải dày, khép kín và cuống nhỏ.

Bên cạnh những cách chế biến quen thuộc là luộc, xào, nấu canh, bắp cải còn có thể là nguyên liệu chính của một số món ngon như salad bắp cải dầu giấm, kim chi, thịt cuộn bắp cải.
bên cạnh những cách chế biến quen thuộc là luộc xào nấu canh bắp cải còn có thể là nguyên liệu chính của một số món ngon như salad bắp cải

Các mạch máu đến tim. Kali cũng còn được biết đến là chất có tác dụng làm giảm triệu chứng.

Chất cần thiết cho quá trình xây dựng xương chắc khỏe. Canxi, magie và kali đều là những chất cần thiết cho sức.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Ngừa tình trạng loãng xương. Thứ ba, hỗ trợ giảm cân.
Bạn có biết bắp cải có chứa đầy đủ các chất dinh dưỡng mà cơ thể cần nhưng lại không chứa calo hoặc chất béo.
Do đó, ăn bắp cải là phương pháp hoàn hảo cho những ai đang trong quá trình ăn kiêng và giảm cân.
Ngoài ra, ăn bắp cải dưới dạng rau sống và nấu chín, bạn có.
Thể ép bắp cải để lấy nước uống cũng rất là tốt.
Thứ tư, tốt cho não.
Các loại rau cải hay bắp cải đều có chứa hàm lượng lớn vitamin K và anthocyanin có tác dụng tốt với sức khỏe và sự tập trung của não bộ.
Các dưỡng chất này cũng có tác dụng ngăn ngừa tổn thương dây thần kinh, giúp giảm nguy cơ mắc các bệnh Alzheimer và chứng mất trí nhớ.
Vì vậy, ăn bắp cải thường xuyên sẽ rất có lợi cho sức khỏe não bộ của bạn.

Trong bắp cải cũng có tác dụng ngăn ngừa thoái hóa điểm vàng và trì hoãn sự phát triển của tinh thể. Thứ sáu.
Tốt cho tóc.
Bắp cải có chứa rất nhiều chất dinh dưỡng cần thiết giúp ngăn rụng tóc và duy trì mái tóc khỏe mạnh.
Ngoài ra, ăn bắp cải còn có thể ngăn ngừa tóc khô.
Đặc biệt, vitamin C có trong bắp cải rất cần thiết cho quá trình sản xuất protein keratin, là chất tạo nên móng và tóc của cơ thể.
Lưu ý, bắp cải không nên thái sẵn.
Dùng bao nhiêu thì bạn thái và cắt bấy nhiêu.
Vì nếu thái sẵn thì theo thời gian, chất dinh dưỡng và vitamin sẽ bị hao hụt.
Và khi chế biến sẽ không đem lại cho bạn nhiều dưỡng chất, hương vị cũng không còn được tươi ngon.